Tại Trung tâm Văn hóa Pháp vừa diễn ra triển lãm tranh tử thiện do các em thiếu nhi độ tuổi từ 4 đến 15 tuổi.
Là học viên của xưởng nghệ thuật Archi thực hiện.
Các bức tranh được thực hiện ngay tại không gian triển lãm của Trung tâm Văn hóa Pháp.
Mươi bức tranh với nội dung gần gũi, gam màu tươi sáng, nét vẽ hồn nhiên của các họa sĩ nhí sẽ được bán đấu giá.
Và số tiền từ thiện từ việc bán tranh sẽ được trao gửi cho những em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Điển hình là các em bé mắc bệnh tự kỷ tại Trung tâm Phục hồi chức năng và trợ giúp trẻ tàn tật 38.
Đường Tú Xương, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình là hoạt động có ý nghĩa giúp các em không chỉ mở rộng tấm lòng của mình với những hoàn cảnh khó khăn.
Mà còn là trải nghiệm thiết thực để các bạn nhỏ được cùng chung tay thực hiện một triển lãm tranh thực sự.